Tính đến thời điểm hiện tại thì công tác chuẩn bị cho hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều lần thứ hai.
Ở nhiều nơi đã được hoàn tất, đặc biệt là tại khu vực ga Đồng Đăng ở tỉnh Lạng Sơn.
Vâng, địa điểm ga Đồng Đăng này được cho là điểm dừng của đoàn tàu chở Chủ tịch Đảng Lao động Triều Tiên.
Chủ tịch Ủy ban Quốc vụ nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Triều Tiên Kim Jong Un.
Sau đây thì mời quý vị và các bạn hãy cùng đến với ghi nhận của nhóm phóng viên truyền hình nhân dân.
Kính thưa quý vị và các bạn, đến chiều tối ngày hôm nay thì tại khu vực ga Đồng Đăng, tỉnh Lạng Sơn.
Mọi công tác chuẩn bị cho hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều đã cơ bản hoàn tất.
Các lực lượng chức năng bao gồm công binh, cảnh sát trật tự, cảnh sát giao thông, dân quân.
Đã được huy động chốt trực quanh khu vực để tăng cường bảo đảm an ninh trước sự kiện quan trọng này.
Bên cạnh đó, nhiều hoạt động chỉnh trang đã được ngành đường sắt phối hợp với tỉnh Lạng Sơn.
Tiến hành như là lắp đặt thêm một số trang thiết bị trang trí vườn hoa cây cảnh nhà ga.
Đường đi lối vào để bảo đảm cảnh quan sạch đẹp.
Hiện có khoảng hơn 100 phóng viên báo chí trong và ngoài nước đã có mặt tại ga Đồng Đăng.
Để ghi nhận tình hình ở đây.